Hơn 60% phụ huynh được khảo sát đồng ý tiêm vaccine phòng chống COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Qua khảo sát, hơn 415.000 phụ huynh có con từ 5 đến 11 tuổi cho thấy có 60,6% phụ huynh đồng ý tiêm vaccine phòng chống COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi, từng bước thận trọng chắc chắn, đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng được đặt lên hàng đầu.
Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết, Bộ đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho việc tiêm chủng vaccine cho lứa từ 5 đến 11 tuổi.
Theo đó, chuẩn bị tiêm vaccine phòng chống COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, Bộ đã giao Viện Chiến lược và Chính sách Y tế tiến hành khảo sát trực tuyến đối với các phụ huynh có con dưới 12 tuổi tại 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Qua khảo sát, hơn 415.000 phụ huynh tham gia đã cho kết quả như sau.
Đồng ý tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ.
Đồng ý nếu yêu cầu là bắt buộc. 29,1.

Chỉ có 1,9% phụ huynh không đồng ý.
Trước đó, trả lời báo chí dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần về vấn đề tiêm vaccine phòng chống COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long khẳng định.
Trong thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế đã rất thận trọng, đánh giá một cách toàn diện, khoa học và khách quan.
Bộ Y tế trao đổi chặt chẽ và thường xuyên tham khảo ý kiến với Tổ chức Y tế Thế giới WHO, với các nhà khoa học và tham khảo kinh nghiệm triển khai của các nước trên thế giới.
Cho đến nay, WHO đã chính thức cấp phép vaccine phòng chống COVID-19 của Pfizer được tiêm cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Bộ trưởng Bộ Y tế nói.
Chúng tôi cũng tham khảo kinh nghiệm của tất cả các quốc gia trên thế giới, đồng thời Bộ cũng theo sát thông tin vaccine nào được tiêm cho trẻ trong độ tuổi này, những phản ứng nào có thể xảy.

Tế cũng đã báo cáo với các cấp có thẩm quyền, với chính phủ để mua vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế đang đàm phán với các hãng để có thể cung ứng vaccine này.
Bộ trưởng nói, khi có vaccine này, chúng ta sẽ triển khai tiêm từng bước thận trọng và chắc chắn, đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng được đặt lên hàng đầu, trước hết và trên hết.
Bộ Y tế sẽ tập huấn cho cán bộ y tế các tuyến chi tiết, đầy đủ về tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi. Mới đây, ngày 5 tháng 2, Chính phủ đã ban hành nghị quyết 14 NQCP.

bộ trưởng nói khi gó vaccine này chúng ta sẽ triển khai tiêm từng bước thận trọng và chắc chắn đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng được đặt lên hàng đầu trước hết và trên hết
Bộ Y tế đang hoàn thiện các thủ tục mua sắm, ký hợp đồng với Pfizer.
Cũng liên quan đến tiêm vaccine phòng chống covid cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục ban hành các hướng dẫn để tổ chức triển khai tiêm một cách chi tiết, đặc biệt lưu ý đến vấn đề an toàn tiêm chủng.
Tiếp theo đó, các cháu sẽ được tiêm chủng vaccine phòng chống covid mười chín tại các điểm tiêm chủng tương tự như chiến dịch tiêm cho các trẻ em vừa qua.
Tức là những trẻ đi học thì các cháu được tiêm tại trường, những trẻ không đi học được tiêm chủng tại trạm y tế.
Đối với những trẻ có bệnh lý nền, bệnh lý mạng tính thì sẽ tiêm tại các bệnh viện để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng nói.
Chúng tôi cũng sẽ tập huấn cho cán bộ y tế các tuyến rất chi tiết, cụ thể về phản ứng sau tiêm, cũng như theo dõi sức khỏe của trẻ sau tiêm.
Đồng thời, chúng tôi cũng sẽ truyền tải các thông tin này đến cộng đồng, đến các bậc cha mẹ để các phụ huynh cùng tham gia với ngành y tế, cán bộ y tế trong theo dõi sức khỏe của trẻ sau khi tiêm chủng.
Sẵn sàng phương án xử trí, điều trị cho học sinh mắc covid mười chín khi trở lại trường.
Bộ Y tế đang nhanh chóng cập nhật phác đồ điều trị cho học sinh mắc COVID-19 cho cơ sở y tế các tuyến, từ trung ương đến địa phương, không để xảy ra tình huống số học sinh mắc COVID-19 tăng đột biến, gây quá tải.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã họp với Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về công tác chuẩn bị điều trị trong tình huống học sinh mắc COVID-19 khi trở lại trường vào chiều ngày 8 tháng 2.
Các ý kiến tại cuộc họp thống nhất đánh giá, các địa phương đã thực hiện yêu cầu chung để đảm bảo an toàn khi học sinh trở lại trường như tiêm vaccine, tập huấn các tình huống để xử trí khi xuất hiện ca nhiễm trong lớp học, trường học, có kinh nghiệm điều trị các ca mắc COVID-19 là trẻ em.
Các ca bệnh trẻ em mắc covid mười chín diễn biến nặng thấp, tuy nhiên vẫn có trường hợp tử vong khi số ca mắc quá nhiều.
Các chuyên gia, các nhà khoa học cho rằng các lực lượng phòng chống dịch vẫn phải lường đến những tình huống xấu như có thể xuất hiện biến chủng mới lây lan nhanh hơn, độc lực không thấp hơn đáng kể so với các chủng virus hiện tại, thậm chí còn có những biến chủng có thể lẩn tránh vaccine, thuốc điều trị.
Qua quá trình thực hiện nghiêm các quy định, kịch bản phòng chống dịch đã được ban hành, tập huấn, lãnh đạo Bộ Y tế, Sở Y tế Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã chia sẻ một số kinh nghiệm trong điều trị trẻ em mắc COVID-19.
Đến nay, tỷ lệ trẻ mắc COVID-19, số ca bệnh diễn biến nặng thấp, tuy nhiên vẫn có trường hợp tử vong.
Do vậy, các chuyên gia đặc biệt nhấn mạnh yếu tố phòng chống dịch và không để có quá nhiều trẻ mắc bệnh cùng một lúc.
Đáng chú ý, hiện nay các loại thuốc điều trị COVID-19 không khuyến nghị sử dụng cho trẻ em.
Do đó, khi 20 triệu học sinh đến trường, số trẻ mắc COVID-19 có thể tăng lên.
Bởi thực tế, trẻ em khó thực hiện và tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp 5K.
Đồng thời, các ý kiến khuyến cáo về việc trẻ lây nhiễm từ trường học về gia đình.
Trong đó có thể lây cho nhóm đối tượng nguy cơ cao, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Như người cao tuổi, trẻ nhỏ tuổi, phụ nữ mang thai, những đối tượng nguy cơ khác.
Nếu không có các kịch bản phòng chống chi tiết, cụ thể có trường hợp học sinh bị nhiễm bệnh.
Thì sẽ gây lúng túng cho các trường học cũng như lo lắng từ phụ huynh, xã hội, Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Qua quá trình triển khai kế hoạch đưa học sinh trở lại trường.
Các thành phố đã chỉ đạo các trung tâm y tế, trạm y tế hỗ trợ tích cực cho y tế học đường.
Tập huấn kỹ cho các cán bộ quản lý, giáo viên, phối hợp chặt chẽ giữa gia đình và nhà trường.
Ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Dự báo số ca mắc COVID-19 sau Tết sẽ tăng cao do hoạt động đi lại và giao lưu dịp Tết.
Trong đó tập trung vào các nhóm đối tượng già, người lớn tuổi và trẻ chưa tiêm vaccine, trẻ sơ sinh.
Do đó, cần có các biện pháp bảo vệ tốt để giảm tỷ lệ tử vong.
Bộ Y tế đang phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo ra soát các hướng dẫn đảm bảo an toàn cho học sinh khi đến trường.
Theo đó, Bộ Y tế đang nhanh chóng cập nhật phác đồ điều trị cho học sinh mắc covid mười chín.
Cho cơ sở y tế các tuyến từ trung ương đến địa phương, không để xảy ra tình huống.
Một số học sinh mắc covid mười chín tăng đột biến, gây quá tải.
Ông Nguyễn Trọng Khoa nhấn mạnh, Bộ Y tế đang phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Giả soát hướng dẫn đảm bảo an toàn cho học sinh khi đến trường.
Phản ứng của y tế học đường, y tế cơ sở có ca mắc covid mười chín.
Tại cuộc họp, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương Trần Minh Điển đề xuất Bộ Y tế.
Có hướng dẫn điều trị riêng cho trẻ mắc covid mười chín theo hai tầng.
Tự chăm sóc, điều trị tại nhà, điều trị trong bệnh viện.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương Nguyễn Trung Cấp cho rằng.
Bộ Y tế cần có kế hoạch tập huấn tất cả các y bác sĩ trong bệnh viện nhi, khoa nhi.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương sẽ cử các bác sĩ giỏi.
Nhiều kinh nghiệm tham gia những lớp tập huấn đầu tiên.
Từ thực tế, điều trị các ca bệnh nhi nặng đang điều trị khác ở Bệnh viện Nhi Trung ương.
Ý kiến của lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội, lãnh đạo Bộ Y tế cho biết.
Sẽ yêu cầu tăng cường bảo vệ các khoa nhi, bệnh viện nhi trên toàn quốc.
Đảm bảo an toàn covid mười chín.
Bên cạnh đó, các bệnh viện sản, khoa sản chuẩn bị cơ sở vật chất.
Nhân lực để chăm sóc trẻ sơ sinh có mẹ bị mắc covid mười chín.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Cuộc chiến chống covid mười chín đặt mục tiêu bảo vệ sức khỏe của nhân dân lên hàng đầu.
Đặc biệt trong đó là bảo vệ sức khỏe của trẻ em.
Nhất là khi trẻ thuộc nhóm thể chất chưa phát triển toàn diện.
Trẻ em dưới 5 tuổi, trẻ sơ sinh đều chưa được tiêm vaccine.
Và nhóm đối tượng này chưa biết diễn đạt về triệu chứng bệnh.
Đòi hỏi kỹ năng chăm sóc khó hơn cũng như cần đặc biệt chú ý.
Việt Nam đã triển khai chiến dịch tiêm phủ vaccine.
Trong đó tiêm vaccine cho nhóm đối tượng học sinh để đưa các em trở lại trường.
Các địa phương cần tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Giáo dục Đào tạo để đảm bảo an toàn trường học.
Nhất là tập huấn kịch bản ứng phó khi phát hiện ca mắc covid mười chín trong trường học.
Nhằm vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Vừa không làm ảnh hưởng đến hoạt động sinh hoạt trong cộng đồng và hoạt động học tập trong nhà trường.